Câu chuyện tranh chấp nhà chung cư giữa chủ đầu tư và cư dân không phải bây giờ mới xuất hiện.
Nhưng thời gian qua, các tranh chấp này ngày càng bùng phát một cách mạnh mẽ.
Thậm chí mức độ và quy mô lớn hơn rất nhiều so với trước.
Vậy người mua nhà cần rút ra kinh nghiệm gì sau các vụ việc này?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tình trạng tranh chấp xuất phát từ thực tế nhà trung cư đang ngày càng nhiều.
Vì nhu cầu sở hữu nhà ở tăng cao, nhất là tại hai thành phố lớn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Báo chí thời gian qua phản ánh rất nhiều các trường hợp như cư dân trung cư Hồ Gươm Plaza Hà Đông.
Đội mưa phản đối chủ đầu tư chậm trễ trong việc trả phí bảo trì, xây dựng bể phốt lộ thiên trong tầng hầm.
Hay tranh chấp sở hữu chung riêng tại trung cư 229 Phố Vọng, Hà Nội.
Chính những sự việc này đã khiến cho những người đang và sắp có ý định mua nhà trung cư cảm thấy lo lắng.
Chị Phạm Tu Anh, một nhân viên văn phòng bày tỏ sự băn khoăn nếu tòa nhà trung cư sau này mình sinh sống cũng rơi vào tình trạng tương tự.
Và không biết nên tìm thông tin chính xác ở đâu trước khi chính thức mua nhà. Khi mà bỏ ra một số khoản tiền khá lớn như vậy thì tôi cũng mong muốn là nhận được cái mức sống hoặc là cái dịch vụ sống tương đương với số tiền mình bỏ ra. Và điều băn khoăn lớn nhất của tôi hiện nay là.
Mình có nhận được cái cuộc sống đảm bảo và mình nên tìm và mình nên tin tưởng vào ai, vào đơn vị nào.
Theo các chuyên gia bất động sản, bên cạnh nguyên nhân chủ đầu tư bất tín, không thực hiện đúng cam kết đã thỏa thuận với khách hàng.
Thì nhiều vụ việc nguyên nhân lại xuất phát một phần lỗi của người mua nhà.
So với trước đây, dù phần lớn người mua nhà đã kỹ tính hơn nhưng vẫn có những tranh chấp bùng phát.
Để tránh tình huống này xảy ra, theo luật sư Vi Văn Minh, người mua nhà cần xem xét kỹ hợp đồng trước khi mua nhà.
Trước khi kết hợp đồng mua nhà chung cư, các căn hộ chung cư thì người mua nhà cần phải lưu ý.
Cái thứ nhất là phải xem xét rằng là các cái căn cứ pháp lý trực tiếp của cái dự án này.
Các cái giấy tờ này thì cho chúng ta biết được rằng là cái dự án này là có thật hay là không có thật.
Cái thứ hai là cho chúng ta biết được rằng là dự án có thật rồi.
Nhưng mà dự án đã đủ điều kiện để được ký kết hợp đồng mua bán nhà ở hình thành trong tương lai cho người dân hay chưa.
Cũng theo luật sư Vi Văn Minh, trong trường hợp xảy ra tranh chấp, khi không thể tìm được tiếng nói chung với chủ đầu tư.
Thì người dân nên có những hành động quyết liệt hơn để giải quyết vấn đề.
Trong trường hợp mà khi mà phát sinh tranh chấp với chủ đầu tư liên quan đến cái giao dịch mua bán nhà ở.
Thì đầu tiên thì phải ưu tiên cái nguyên tắc về thương lượng.
Những người mua nhà sẽ đến thương lượng với chủ đầu tư.
Nhưng mà khi thương lượng đã không thành rồi thì người mua nhà cần phải khẩn trương hoàn thiện các cái thủ tục để khởi kiện ra tòa án có thẩm quyền hoặc là trung tâm trọng tài.
Tại Việt Nam, đa số người dân chỉ tìm đến luật sư khi đã xảy ra tranh chấp.
Quy định pháp luật hiện nay cũng đã quy định về các loại hợp đồng mua nhà mẫu với những điều khoản công bằng.
Song chủ đầu tư ít khi áp dụng và đôi khi sử dụng các hợp đồng nhằm lách luật.
do đó người mua nhà mẫu sẽ có thể tìm được những hợp đồng mua nhà mẫu
Cần rút ra những bài học kinh nghiệm từ các vụ việc tranh chấp như báo chí đã đưa tin để tránh những thiệt thòi cho mình.